Tôi cũng phải làm những cái buổi trải nghiệm cho con để con biết hiểu là đi lạc sẽ nguy hiểm như thế nào.
Cổng trường con tôi thì là mặt đường là đường ô tô đi rất là đông, rất nguy hiểm.
Vì thế tôi cũng đã phải cho con trải nghiệm tất cả những cái kỹ năng đấy.
Dần dần thì con cũng tạm hiểu được một chút.
Nhờ các bạn ở lớp hỗ trợ con thêm.
Tuy nhiên là càng lớn thì các bạn ấy càng có nhiều những cái mối quan tâm khác.
Mà con nhà mình thì không theo kịp được những cái mối quan tâm đấy.
Tại vì mặc dù các con 10 tuổi nhưng con chỉ chơi như những cái bạn 4 5 tuổi thôi.
Thì các bạn lớn các bạn sẽ không chơi cùng.
Đó cũng là những cái mà khó khăn nhất của người tự kỷ.
Cái khả năng giao tiếp của các bạn không có.
Cái ngôn ngữ giao tiếp của các bạn kém.
Cái cách chơi, cái cách tạo những cái trò chơi, những cái mối quan tâm của các bạn nó đặc biệt hơn các bạn bình thường.
Đâm ra là các bạn rất khó để hòa nhập được với những các bạn bình thường.
Hôm nay ở lớp.
Và Hoàng có đi sang lớp 4 chơi không?
Nay lúc đi học về Hoàng gặp bạn nào đấy?
Bạn Danh ở lớp nào? Lớp.
Nào.
Bạn Doanh, bạn Hoạn, bạn gái.
Bạn Danh, bạn Hoàng với một bạn gái nữa à?
Thế Hoàng không biết tên bạn gái đấy à?
Bạn Hà Anh Bay.
Bạn Hoàn dám bàn an.
Tại sao con lại dám bạn?
Có được phép giẫm vào bạn như thế.
Phải nhất trí với nhau để mà mang cháu đi học dạy dỗ nó.
Chứ bây giờ nó đã bị bệnh thế lại hắt hủi nó khổ thân.
Bây giờ nó tiến bộ hơn trước nhiều, được 80%.
Thì trước đây á, khổ lắm.
Hay dỗi đập đầu xuống đất.

giờ nó hỏng dao xam của bố nha
Nó hỏng dao sam.
Của bố nhá. Không hóng rau sam. Ừ. Đây này, cây rau sam đây này. Đấy, bố.
Đã trải qua 10 năm can thiệp cho con thì tôi nghĩ các bố mẹ cần phải nhìn đúng.
Nhìn vào sự thật.
Con mình có vấn đề gì, có thể các bố mẹ không quan trọng là con mình được đánh giá là con bị tự kỷ hay con chậm phát triển hay con như thế nào.
Nhưng các mẹ phải chấp nhận là con mình có những cái vấn đề khác chậm hơn so với các bạn bình thường.
Các bố mẹ sẽ phải đẩy càng sớm càng tốt ở những cái mức độ như thế lên.
Thì con mới có cái cơ hội để hòa nhập hơn với các bạn bình thường, với cộng đồng.
Đặng Trung Hiếu.
Sinh ra là một cậu bé phát triển bình thường.
Kể từ tháng thứ 8, sự phát triển bị thoái lui dần và bắt đầu bộc lộ những dấu hiệu bất thường.
Gọi không quay lại. Không có phản ứng với sự nguy hiểm.
Hờ là gì? Diamond này. Hình lưỡi liềm. Hình vuông, square. Tí nữa nhỉ? Tí nữa mới chơi cái kia đúng không?
Cháu Hiếu đẻ ra thì tất cả các cái hoạt động và rất là bình thường, khỏe mạnh, ăn uống cũng như là ngữ âm.
Cho đến lúc cháu 8 tháng cháu có thể gọi được mẹ hoặc là à ơi, ạ gì đấy.
Nhưng mà mình phát hiện ra là có những cái bất thường, ví dụ như là gọi là cháu không ngoảnh đầu lại.
Và cháu không biết sợ với người lạ, hoặc là ai bế cháu cũng được.
Cháu không biết chỉ, không biết bắt chước, không biết phun mưa.
Đấy là những cái gọi là dấu hiệu dành cho những cái bé 8 tháng là những người ta phải làm được.
Search Google ra là cái chứng tự kỷ đấy thì là có 10 dấu hiệu để nhận biết sớm.
Thì là em bé nhà mình là mắc đầy đủ cả 10 dấu hiệu đấy.
À đây cắt móng nhanh cực luôn.
Để xong đến nơi rồi, xong đến nơi rồi.
Thực ra là cái tính của mình là không kiên trì đâu.
Thực sự là như thế, mình rất hay nhảy việc.
Cho nên là từ ngày có con mình như thế này là mình thực sự mình được rèn luyện cái tính kiên trì và nhẫn nại.
Khi con không nghe lời mình thì là mình rất là bực mình.
Những bực mình và mình cảm giác như nhiều lúc là bất lực, mình không thể bảo được con.
Mẹ đi về trước đây.
Khi mình có những đứa con như thế này trong xã hội va vấp rất là nhiều.
Cho là với tư cách là một người mẹ cũng như là một cái người đồng hành, người bảo vệ con.
Mình cũng thực sự là luôn có những cái tình huống là trái ngang.
Nên là mình luôn luôn phải là xử lý rất là kịp thời.
Và sau những cái lần đấy thì thực sự là lại tủi thân, lại khóc.
Nhưng mà dần dần lại một lúc lại quên hết.
Cố gắng quên để gạt đi hết.
Cháu xin ông.
Hiếu ăn nhanh nào.
Ăn nhanh còn đi học.
Cuộc sống thì đúng là những cái định kiến và những cái ánh nhìn.
Của xã hội về con mình nó có thường xuyên và không bao giờ hết được cả.
Chứ là mình phải dùng đến cái chữ là chấp nhận.
Mình chấp nhận và mình không bao giờ mình nặng lòng với những cái.

ôi trời ơi
hôm nay về nhà không chơi hết
mai cháu đi đọc phim
Mai cháu làm diễn viên nhỉ?
Diễn viên điện ảnh. Thế là lúc đấy mẹ mới hiểu rồi.
Khi phát hiện con mắc hội chứng tự kỷ, hãy.
Đối diện vấn đề và cho phép bản thân được bộc lộ cảm xúc.
Chia sẻ vấn đề với mọi người xung quanh.
Nghiên cứu thông tin và liên lạc với chuyên gia.
Tìm hiểu về quyền của trẻ mắc hội chứng tự kỷ.
Tìm hiểu các phương pháp trị liệu.
Đồng hành và tin tưởng vào con.

cảm ơn bạn